Trong bối cảnh Liên minh châu Âu EU chuẩn bị nhóm họp về đề xuất cấm nhập khẩu dầu từ Nga.
Các nước Đức, Hungary và Séc đã đưa ra những cảnh báo về hậu quả kinh tế liên quan tới gói trừng phạt này.
Nội các Đức hôm qua đã khép lại 2 ngày họp kín thảo luận về cuộc xung đột tại Ukraine.
Và những tác động đối với nền kinh tế.
Theo đó, với kế hoạch cấm vận dầu mỏ của EU nhằm vào Nga.
Chính phủ Đức cảnh báo lạm phát của nước này có thể tăng đột biến trong những tháng tới.
Và không có gì đảm bảo rằng nguồn cung dầu trong khu vực sẽ không bị gián đoạn.
Tuy nhiên, Đức ủng hộ biện pháp cấm vận của châu Âu áp đặt với Nga.
Chính phủ nước này cũng đã thảo luận về tính pháp lý nhằm đẩy nhanh phát triển khí tự nhiên hóa lỏng.
Và dự kiến sẽ đưa ra quyết định vào đầu tuần tới.
Trong khi đó, Hungary hôm qua bày tỏ không thể ủng hộ đề xuất của EU cấm nhập khẩu dầu từ Nga.
Bởi quyết định này sẽ hủy hoại an ninh năng lượng của quốc gia Đông Âu.
Theo Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjártó, Budapest chỉ có thể nhất trí với các biện pháp cấm vận.
Nếu hoạt động nhập khẩu dầu thô từ Nga qua đường ống được miễn trừ trừng phạt.
Cùng ngày, Thủ tướng Cộng hòa Séc Peter Fiala cho biết nước này sẽ tìm kiếm thời gian hoãn thực hiện.
Lệnh cấm vận dầu mỏ mà EU áp đặt đối với Nga, từ đó có đủ thời gian tăng công suất các đường ống dẫn dầu của nước này.
Theo ông Fiala, khoảng thời gian này.